Theo thông tin từ Bộ Kế hoạch và Đầu tư, việc giao vốn ngân sách nhà nước cho các bộ, ngành và địa phương năm nay đã đạt tới 80% kế hoạch đề ra, tương ứng hơn 360.000 tỷ đồng.
Như vậy, tổng số vốn chưa giao là 69.000 tỷ đồng. Nguyên nhân là bởi các dự án chưa đảm bảo điều kiện theo quy định.
Việc đổi mới phương thức lập, giao và theo dõi kế hoạch đầu tư công theo hình thức trực tuyến đã đảm bảo việc giao vốn đúng tiến độ và công khai, minh bạch.
Tuy nhiên, thực tế cũng cho thấy công tác xây dựng kế hoạch của một số bộ, ngành và địa phương thời gian qua còn chưa gần với khả năng thực hiện.
Có những nơi không đề xuất phân bổ hết kế hoạch năm 2019 đã được Quốc hội quyết định.